Cường các hoạt động quảng bá văn hóa, xúc tiến du lịch. Sau buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chứng kiến lễ ký kết thỏa thuận về thiết lập quan hệ hợp tác hữu nghị giữa tỉnh Quảng Ninh và tỉnh Phúc Kiến.
Trước đó, chiều cùng ngày, đến thăm Trung tâm Dịch vụ Hành chính Phúc Châu.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nghe giới thiệu sơ lược về quá trình phát triển của khu dịch vụ hành chính Phúc Châu.
Các hạng mục về hành chính một cửa tại trung tâm, sơ đồ và cách thức giải quyết các dịch vụ.
Cũng như tham quan một số dịch vụ tự động làm ngoài giờ hành chính.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cũng đã đi thăm khu phố cổ Tam Phường Thất Hạng.
Một điểm đến du lịch nổi tiếng ở Phúc Châu.
Hiện nay khu phố Tam Phường Thất Hạng vẫn duy trì bố cục phường ngõ thời kỳ đời Đường và đời Tống.
Đến nay vẫn bảo tồn hơn 200 tòa kiến trúc cổ.
Tại khu phố cổ, tỉnh Quảng Ninh của Việt Nam hiện đã mở gian hàng giới thiệu về tiềm năng du lịch của tỉnh. Tối 13 tháng 5 tại quảng trường Nhà hát thành phố Hải Phòng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự khai mạc lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2017 với chủ đề Hải Phòng vươn ra biển lớn. Đến dự và chung vui với người dân Hải Phòng còn có Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo nhiều bộ ngành địa phương cùng gần 3.000 đại biểu là đại diện các doanh nghiệp, nhân dân thành phố Hải Phòng, du khách trong và ngoài nước. Lễ hội Hoa Phượng Đỏ là sự kiện du lịch văn hóa được tổ chức thường niên, đã từng bước trở thành lễ hội truyền thống đặc trưng của thành phố Hải Phòng, được nhân dân địa phương và du khách đón nhận. Năm nay với chủ đề Hải Phòng vươn ra biển lớn, lễ hội Hoa Phượng Đỏ Hải Phòng 2017 hướng đến tôn vinh mảnh
tối mười ba tháng năm tại quảng trường nhà hát thành phố hải phòng

đến dự và chung vui với người dân hải phòng còn có ủy viên bộ chính trị

các đồng chí lãnh đạo nguyên lãnh đạo đảng nhà nước lãnh đạo nhiều bộ ngành địa phương

Lệch hơn, tệ nạn xã hội khu vực đô thị vốn đã phức tạp lại càng phức tạp hơn. Đó là những hiện tượng đã và đang tạo nên sự phát triển chưa bền vững. Đô thị hóa bền vững phải xuất phát từ quan điểm tổng hòa phát triển.

năm nay với chủ đề hải phòng vươn ra biển lớn
lễ hội hoa phượng đỏ hải phòng hai nghìn mười bảy hướng đến tôn vinh mảnh đất con người hải phòng
thể hiện được khát vọng vươn lên tầm cao mới của đảng bộ chính quyền và nhân dân thành phố
lễ hội diễn ra từ ngày mười hai đến ngày mười bốn tháng năm
với các màn diễu hành nghệ thuật của các mô hình lớn như tàu chở hoa phượng

triển lãm ảnh nghệ thuật việt nam hai nghìn mười bảy khai trường đường bay hải phòng đồng hới

giới thiệu các sản phẩm văn hóa du lịch

trước khi báo cáo bộ chính trị và trình quốc hội thông qua
đó là một trong những chỉ đạo mới đây của phó thủ tướng thường trực trương hòa bình

theo đó phó thủ tướng yêu cầu hội đồng thẩm định nhà nước dự án đường bộ cao tốc bắc nam

và báo cáo quốc hội về dự án trong đó làm rõ hơn về tổng mức đầu tư
tiến độ thực hiện khởi công và hoàn thành